Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi gặp mặt thân mật với các ban bộ ngành, các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí nhân dịp Xuân Quý Mão.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Lê Ngọc Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Tiến Sĩ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng nói Việt Nam.
Đồng chí Đoàn Minh Huấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản.
Gửi lời chúc mừng năm mới tới các đại biểu, Bộ trưởng Tô Lâm thông tin những thành tích chung của Bộ Công an trên các lĩnh vực công tác.
Nổi bật, trong năm 2022, Bộ Công an đã đấu tranh kéo giảm sâu tội phạm, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý một số vụ đại án như Việt Á, FLC, Tân Hoàng Minh, Vạn Thịnh Phát.
Trên tinh thần xử lý một việc, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Trân trọng cảm ơn sự phối hợp giúp đỡ, cộng tác của các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí.
Trong công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Bộ trưởng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới tiếp tục nhận được sự phối hợp, quan hệ hợp tác.
Từ cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí hỗ trợ nhau trong các hoạt động cùng lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt các cơ quan báo chí, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam bày tỏ vui mừng, chúc mừng những thành tích, chiến công.
lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi ba
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục chủ động cung cấp thông tin.
Nhất là các thông tin về chính sách, các dự án luật, hình ảnh đẹp của lực lượng.
Để mối quan hệ giữa hai bên ngày càng bền chặt, góp phần thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chính trị được giao.
Tin tưởng lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc Tết Công an tỉnh Cà Mau nhân dịp Tết Quý Mão 2023.
Trong không khí vui tươi đầu năm mới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Cà Mau đạt được trong năm 2022.
Đồng thời gửi lời chúc toàn thể cán bộ chiến sĩ công an trong tỉnh Cà Mau một năm mới hạnh phúc.
Và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó.
Cũng tại buổi gặp mặt chúc Tết, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chỉ đạo.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Cà Mau cần thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 12.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó tập trung phát huy hiệu quả của lực lượng công an tại cơ sở, xã, phường, thị trấn.
Các mặt công tác phải lấy lợi ích phục vụ người dân làm trung tâm.
Nhân chuyến chúc Tết, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng đã đến thăm và chúc Tết.
Tại Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Và thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ trại giam Cái Tàu.
Phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, tinh thần tương thân tương ái.
Cục An ninh Nội địa Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng và chính quyền địa phương.
Đã tổ chức hoạt động dân vận, xã hội tình nguyện và chung sức vì cộng đồng tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Nằm trong chuỗi hoạt động, Cục An ninh Nội địa đã tổ chức bàn giao nhà cho hộ gia đình anh Hoàng Văn Hành.
Trú tại xã Thạch Lâm, huyện Bảo Lâm cùng những đồ dùng phục vụ sinh hoạt thiết yếu của gia đình.
Tiếp đó, đoàn công tác của Cục An ninh Nội địa đã phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng.
Tặng chăn ấm mùa đông tại điểm trường tiểu học Nà Thần.
và tặng quà cho các đồng chí công an xã và gia đình chính sách trên địa bàn.
Với tổng giá trị trên 200 triệu đồng.
Trong dịp này, cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Nội địa đã quyên góp ủng hộ kinh phí để xây dựng nhà mới cho 4 hộ gia đình.
Với kinh phí 40 triệu đồng một căn nhà, hỗ trợ 10 triệu đồng cho một gia đình xây dựng nhà.
Cùng những vật dụng thiết yếu phục vụ sinh hoạt cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thăm, tặng quà chúc Tết Công an xã Thạch Lâm và Công an huyện Bảo Lâm.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk và đồn biên phòng 735 cùng các nhà hảo tâm.
Vừa đến thăm, tặng quà, tuyên truyền pháp luật, tổ chức chương trình Xuân Biên Cương năm 2023.
Tại hai xã biên giới. Tại xã biên giới Krongna, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh và Công an huyện Buôn Đôn đã tổ chức phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tuyên truyền luật giao thông đường bộ, cấp thẻ căn cước công dân.
Và hướng dẫn người dân cài đặt ứng dụng định danh điện tử VNEID thu hút hơn 350 lượt người tham gia.
Tại đây, đoàn công tác và các nhà hảo tâm đã trao tặng 100 suất quà trị giá 40 triệu đồng.
Mũ bảo hiểm chất lượng cho các hộ gia đình nghèo.
Tại xã biên giới Yalop, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh và đồn biên phòng 735 cùng các nhà hảo tâm đã bàn giao một sân bóng chuyền trị giá 10 triệu đồng.
Trao tặng 50 xuất quà trị giá 25 triệu đồng.
300 chiếc bánh trưng cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn cùng nhiều phần quà có giá trị khác.
Nhằm tấn công chống phá chế độ.
Lợi dụng quy định của pháp luật cho phép thành lập tổ chức đại diện người lao động tại doanh nghiệp không thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các thế lực thù địch phản động và phần tử xấu giáo diết tuyên truyền, lôi kéo công nhân, người lao động.
Nhằm tập hợp hình thành lực lượng chính trị đối lập dưới vỏ bọc các tổ chức công đoàn độc lập ở Việt Nam.
Để làm rõ hơn các thủ đoạn này, xin mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Đại dịch Covid-19 đã tác động rất lớn đến các hoạt động thương mại và đầu tư.
Ảnh hưởng sâu sắc đến người lao động trên toàn thế giới, trong đó có Việt Nam.
Lợi dụng tình hình này, thời gian qua trên mạng xã hội đã xuất hiện những bài viết kích động công nhân đình công, biểu tình.
Các bài viết này đã phủ nhận vai trò của Công đoàn Việt Nam.
Cho rằng Công đoàn Việt Nam không đấu tranh đòi tăng lương cho người lao động, bỏ mặc người lao động.
Đây là âm mưu nguy hiểm của các thế lực phản động, phần tử cơ hội chính trị.
Với ý đồ muốn phá hoại ổn định chính trị, phá hoại môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Đại dịch Covid-19 khiến nhiều doanh nghiệp trên toàn thế giới điêu đứng.
Đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu đã tác động không nhỏ đến hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đơn hàng xuất khẩu giảm, nhiều doanh nghiệp buộc phải cắt giảm việc làm.
Thu nhập, đời sống của công nhân, người lao động gặp nhiều khó khăn.
Rất nhiều các tập đoàn công nghệ.
Phải sa thải hàng chục nghìn người lao động. Thì cái
Câu chuyện này ở Việt Nam nó cũng là câu chuyện mà chúng ta khi chúng ta tham gia vào cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thì chắc chắn chúng ta bị ảnh hưởng thôi.
Theo Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, số người thất nghiệp năm 2022 có thể lên tới 207 triệu người.
Bất chấp thực tế khách quan đó, các thế lực thù địch, phần tử cơ hội chính trị.
Đã đăng tải nhiều bài viết xuyên tạc rằng Công đoàn Việt Nam hiện nay.

Còn quan tâm tới đấu tranh đòi quyền lợi.

Mà chỉ quan tâm kết nạp đoàn viên công đoàn.
Không phải chỉ có người lao động vật lộn đâu mà doanh nghiệp cũng đang rất vật lộn để giữ được cái người lao động.
Nếu nó là cái tình hình bình thường thì nó là cái vấn đề của doanh nghiệp, của người lao động.
Nhưng mà hiện nay thì chúng ta vẫn đang ở trong cái bối cảnh về tác động của đại dịch.
Lợi dụng việc công nhân ở một số địa phương ngưng làm việc.

Hãng thông tấn nước ngoài đã phát tán tài liệu.
Đình công tự phát tăng đột biến nhằm xuyên tạc, thổi phồng sự thật tình hình ở Việt Nam.
Hạ thấp vai trò của tổ chức công đoàn Việt Nam.
Một số đối tượng xấu đã cố tình cho rằng nguyên nhân chính của quá trình mà chậm phát triển kinh tế là do Đảng, Nhà nước Việt Nam lãnh đạo.
Vì vậy đã cố tình đổ lỗi cho Đảng, Nhà nước Việt Nam về quá trình điều hành kinh tế để kích động người lao động và công nhân biểu tình.
Núp dưới danh nghĩa bảo vệ tốt hơn quyền lợi của công nhân, người lao động.
Các đối tượng xấu cơ hội chính trị đã ra sức đưa ra những luận điệu sai lệch về công đoàn Việt Nam nhằm tấn công chống phá chế độ.
Thậm chí chúng còn kích động xóa bỏ công đoàn cơ sở.
Hô hào đòi thành lập cái gọi là tổ chức công đoàn độc lập để bảo vệ quyền lợi của công nhân và người lao động.
Cổ suý cho việc thành lập các tổ chức công đoàn độc lập hay nghiệp đoàn độc lập.
Đài RFI rêu rao rằng chỉ có các công đoàn độc lập, không lệ thuộc bất cứ đảng phái nào mới thực sự bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Trong khi đó, đài BBC cũng hô hào phải có sự cạnh tranh giữa các tổ chức đại diện người lao động.
Tôi khẳng định rằng mục tiêu ở đây nó không phải là vấn đề về lao động, về việc làm.
Mà nó lại là những cái ý đồ sâu xa mang tính chất là chính trị, mang tính chất là phi lao động việc làm.
Thực chất, nghiệp đoàn lao động là tổ chức hoạt động bất hợp pháp tại Việt Nam.
Bề ngoài thì ngụy biện rằng sẽ đồng hành cùng Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trong sứ mệnh bảo vệ quyền lợi người lao động.
Tuy nhiên, trang web của tổ chức tự xưng này lại kết nối và giới thiệu một loạt các tổ chức chống nhà nước Việt Nam.
Công đoàn Độc lập Việt Nam do các đối tượng khởi xướng mang nhiều danh nghĩa khác nhau.
Nhưng về mặt bản chất thì có nhiều yếu tố để các đối tượng xấu và các cái đối tượng ở bên ngoài.
Có thể lợi dụng vào đó để chống phá quá trình xây dựng và phát triển của đất nước Việt Nam.
Mục đích của các đối tượng là lợi dụng công nhân.
Từng bước tập hợp lực lượng, kích động biểu tình, đình công, đòi tự do dân chủ.
Qua đó, âm mưu hình thành lực lượng chính trị đối lập.
Tiến tới thực hiện cách mạng màu, cách mạng đường phố, lật đổ Đảng Cộng sản, xóa bỏ chế độ chính trị tại Việt Nam.
Thực tế thời gian qua, trước tác động của đại dịch Covid-19.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chủ động chỉ đạo tổ chức công đoàn các cấp.
Phối hợp với chính quyền, doanh nghiệp thực hiện thành công nhiệm vụ kép.
Vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động.
Đặc biệt, có nhiều chính sách hỗ trợ người lao động vượt qua hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Trước ảnh hưởng của đại dịch Covid 19.
Cả hệ thống chính trị của Việt Nam đã nhanh chóng triển khai hàng loạt các giải pháp chưa từng có trong tiền lệ.
Để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động.
Từ giảm thuế, phí, lãi suất ngân hàng đến hỗ trợ trực tiếp tiền cho người lao động.
Chỉ tính riêng việc thực hiện nghị quyết 68 nqcp.
Sau hơn một năm triển khai trên cả nước.
Đã hỗ trợ cho gần 36,5 triệu người lao động, người dân, gần 400.000 đơn vị sử dụng lao động.
Và 500.000 hộ kinh doanh với tổng số tiền là 45.600 tỷ đồng.
Nó cũng sẽ góp cho người lao động thấy được cái vai trò và sự quan tâm.
Của Đảng, của Quốc hội, của nhà nước cũng như các bộ ban ngành, của tổ chức công đoàn.
Đối với việc là chăm lo, hỗ trợ và đồng hành cùng với người lao động vượt qua.
Những cái giai đoạn khó khăn này.
Dù còn có những khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Nhưng nhiều doanh nghiệp vẫn nỗ lực điều chỉnh lương và cải thiện phúc lợi cho người lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng đã đề xuất Chính phủ trình Quốc hội.
Tăng lương tối thiểu vùng từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 cho người lao động thêm 20.
Đến nay thì kinh tế của chúng ta đã phục hồi và phát triển tốt.
Dịch bệnh cơ bản đã được kiểm soát.
Do vậy thì các bên đã thấy cần thiết là phải tăng lương.
Với phương châm ở đâu có người lao động.
Ở đó có công đoàn.
Nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa hướng về người lao động.
Được các cấp công đoàn tổ chức.
Những chuyến hàng từ thiện liên tiếp được chuyển đến.
Hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Trong dịp Tết Quý Mão năm 2023.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dự kiến.
Sẽ tổ chức chương trình Chợ Tết Công đoàn.
Tại 22 địa phương và công đoàn ngành.
Khoảng 500 tỷ đồng được phân bổ về các địa phương.
Để chăm lo cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Rất là hạnh phúc và rất là trân quý.
Chừng cái món quà này.
Nó có thể là đưa đến cho chúng tôi là.
Một cái Tết là có thể là ấm no hơn.
Trong cái dịp này thì tổ chức công đoàn.
Cũng phải đặc biệt quan tâm.
Đến cái việc mà giám sát.
Đảm bảo cho cái việc.
Người sử dụng lao động thực thi đầy đủ.
Các chế độ chính sách cho người lao động.
Nhất là tiền lương, tiền thưởng.
Các cái chính sách mà người lao động được hưởng.
Những nỗ lực chăm lo của cả hệ thống chính trị.
Nói chung và của tổ chức công đoàn nói riêng.
Đã giúp các đoàn viên công đoàn.
Vượt qua khó khăn của đại dịch.
Từ đó người lao động yên tâm làm việc.
Chuỗi cung ứng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sẽ sớm được phục hồi và phát triển.
Có thể khẳng định.
Từ khi ra đời cho đến nay.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Vẫn luôn là tổ chức có vai trò chính trị quan trọng.
Có uy tín cao trong việc đấu tranh.
Cho quyền lợi của công nhân, người lao động.
Là cầu nối giữa Đảng, Nhà nước.
Với công nhân và người lao động.
Thông qua các cuộc vận động và phong trào thi đua.
Đã thu hút, khơi dậy động lực.
Của đoàn viên người lao động.
Góp phần tăng năng suất lao động, phát triển kinh tế xã hội.
Đến đây, phần trình bày của tôi.
Cũng xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt quý vị và.